Thưa quý vị khán giả, mới đây thì thông tin về việc thành phố Hà Nội dự kiến sẽ có thêm 3 tuyến phố đi bộ đã thu hút được sự quan tâm của đông đảo người dân thủ đô cũng như cộng đồng mạng. Theo thông tin ban đầu thì dự kiến sẽ có hai tuyến phố đi bộ.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bộ Hoàng Cầu, ga Cát Linh, Hà Đông. Bên cạnh đó, quận Ba Đình cũng đang hoàn thiện đề án khu phố kinh doanh dịch vụ đi bộ quanh Hồ Ngọc Khánh.
Việc mở thêm các tuyến phố đi bộ nhận được sự đồng tình của nhiều cư dân mạng.
Các ý kiến ủng hộ cho rằng việc này có thể giải quyết một phần thực trạng thiếu không gian công cộng, không gian vui chơi tại Hà Nội hiện nay.
Người dân không thể ở nhà quanh năm, phải có nơi sinh hoạt cộng đồng miễn phí và lành mạnh.
Mà quỹ đất bây giờ đâu ra? Nói chung tôi đánh giá cao ý tưởng này.
Tôi ở khu Mỹ Đình hiện đang rất thiếu những khu phố đi bộ như thế này.
Hy vọng sớm triển khai quanh quảng trường Mỹ Đình để người dân khu vực Nam Từ Liêm có chỗ vui chơi.
Có nhiều phố đi bộ để trẻ nhỏ, các cháu có chỗ vui chơi cuối tuần.
Người đến đó cũng được hít thở không khí trong lành hơn.
Tuy nhiên, cũng còn không ít ý kiến băn khoăn lo lắng về việc tổ chức thêm phố đi bộ, liệu có ảnh hưởng đến giao thông đi lại của người dân.
Trong khi đây đều là những tuyến phố trung tâm có lượng phương tiện giao thông lớn. Ôi đường thì đông.

Không có khách, các hoạt động thiếu sự thu hút và không hiệu quả.
Việc này khiến cư dân mạng đặt ra câu hỏi, liệu có cần thêm những tuyến phố đi bộ mới?
Cần nghiên cứu kỹ, đảm bảo tính khả thi.
Hiện nay phố đi bộ Trần Nhân Tông, cổng chính công viên Thống Nhất, sau mấy ngày khai trương là vắng tanh, biến thành nơi dịch vụ xe điện trẻ em.
Chung quy vẫn chỉ có Hồ Gươm là đông, phố đi bộ quanh công viên Thống Nhất vắng teo, phố ẩm thực trên Hồ Trúc Bạch thì càng thảm, thu ngắn lại còn mỗi một dãy phố.
Còn bao nhiêu công viên tiểu cảnh mới sửa chữa làm đẹp thành hết chỗ cho các quán cà phê lấn chiếm.
Không hiểu vì lý do gì mà liên tục mở phố đi bộ. Sau khi phố Trịnh Công Sơn được khai trương thì chỉ 2 tháng sau phố vắng như chùa Bà Đanh.
Lý do vì sao? Vì hạ tầng phố đi bộ yếu kém, các dịch vụ vui chơi giải trí không có hoặc chỉ có lác đác.
Thiết nghĩ, ít mà chất lượng còn hơn nhiều mà nhếch nhác.
Những năm gần đây, tại các thành phố lớn và.
Các địa phương phát triển du lịch, các tuyến phố đi bộ đang được mở ra nhiều hơn.
Trong đó có không ít tuyến phố đã trở thành điểm nhấn thu hút khách du lịch và tạo thêm không gian vui chơi thư giãn cho người dân.
Nhận thấy rõ những hiệu ứng tích cực của các tuyến phố đi bộ.
Song cư dân mạng cho rằng cần phải tính toán, cân nhắc kỹ lưỡng khi mở thêm các tuyến phố đi bộ mới.
Phố đi bộ thì phải có tuyến phố song song cạnh đó để các phương tiện xe cộ lưu thông, hãy tính toán cho kỹ.
Phố đi bộ phải gắn liền với cảnh quan, di tích là nơi tham quan, thư giãn.
Mở thêm phố đi bộ thì phải bố trí được nơi giữ xe cho khoa học và thẩm mỹ.
Phố đi bộ mọc lên nhưng chỉ thấy cảnh nhếch nhác, rối loạn của những nơi giữ xe gần đó.
Bên cạnh việc tạo điểm nhấn riêng cho mỗi khu phố đi bộ.
Cư dân mạng cũng đề cập đến những vấn đề khác như tạo cảnh quan, đảm bảo giao thông thông suốt.
Việc tổ chức trông giữ xe đảm bảo vệ sinh môi trường.
Mong muốn chung của người dân là có thêm các không gian vui chơi giải trí.
Nghỉ ngơi, nhưng phải triển khai đảm bảo an toàn và hiệu quả.